Mưa lớn trong nhiều ngày qua cũng đã khiến hàng loạt hồ chứa trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Ở trong tình trạng nguy cấp, khi mà cho đến lúc này thì hầu hết các hồ đã gần đầy nước.
Việc phải trải qua 4 đợt mưa lũ lớn liên tiếp trong thời gian vừa qua.
Đã dẫn đến tình trạng nước thẩm thấu, rò rỉ qua các thân đê.
Chính quyền tỉnh Bình Định đã lên phương án để di rời khẩn cấp người dân.
Đang sinh sống ven các hồ chứa thiếu an toàn.
Mưa lớn trong suốt một tháng qua đã khiến cho nhiều hồ chứa ở tỉnh Bình Định đều đầy nước.
Đối với hơn 50 hồ chứa chưa được đầu tư vốn thì trải qua 4 đợt mưa lũ lớn hiện càng xuống cấp nghiêm trọng.
Nhiều hộ đang đứng trước mối nguy cơ mất an toàn do nước thẩm thấu vào thân đập.
Các phương án di rời dân và gia cố các hồ chứa đang bị mưa lũ đe dọa.
Cũng đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định đặt ra.
Hiện Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Đã yêu cầu các chủ hồ chứa nước trên địa bàn toàn tỉnh.
Cử người ứng trực 24 trên 24 giờ, đặc biệt với hồ chứa đập cùng.
Yêu cầu địa phương khẩn trương tiến hành huy động lực lượng, dùng.
Ba bao tải cát gia cố tạm thời các điểm sạt lở.
Đồng thời tháo nước để tránh tình trạng vỡ đê.